Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành quyết định khởi tố các bị can vi phạm trong vụ việc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk, CDC Đắk Lắk mua sắm kit test COVID-19 của công ty Việt Á.
Tại CDC Đắk Lắk có 5 bị can đã bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can Trịnh Quang Trí, giám đốc, Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán và Trần Thị Nguyên Hằng.
Nhân viên khoa xét nghiệm bị bắt tạm giam.
Còn hai bị can Trần Thị Mai Anh, Phó khoa Dược và Đặng Minh Tuyết, Phó khoa xét nghiệm áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cùng với bị can thứ sáu là Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại khu vực Tây Nguyên.
Cũng bị khởi tố về tội danh trên.
Theo kết quả điều tra, CDC Đắk Lắk mua sắm hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19, tổng trị giá hơn 13 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền tạm tính là hơn 6 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tiền thanh toán, công ty Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Đinh Lê Lê Na.
Là nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại Đắk Lắc và Tây Nguyên.
Để chi cho 4 trong số 5 cá nhân tại CDC Đắk Lắc bị khởi tố với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Trưa cùng ngày, các cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ làm việc của các bị can tại CDC Đắk Lắk. Vào ngày hôm nay,
Công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Trần Gia Phú.
Phó Giám đốc Trung tâm Xét nghiệm thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ông Phú bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ban Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ giao cho đơn vị vi sinh thuộc Trung tâm xét nghiệm.
Chủ động đề xuất phương án làm xét nghiệm và dự trù sinh phẩm hóa chất.
Để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Ông Trần Gia Phú, trưởng đơn vị vi sinh đã tham mưu cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mua sinh phẩm hóa chất của công ty Việt Á.
Quá trình thực hiện mua sắm, bà Hồ Thị Thanh Thảo, cán bộ của công ty Việt Á.
Đã chủ động chuyển tiền vào tài khoản của ông Phú và bố vợ ông Phú.
Tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Từ kết quả nêu trên, thanh tra tỉnh Phú Thọ đề nghị công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ xem xét xử lý hành vi có dấu hiệu phạm tội của ông Trần Gia Phú.
Trong khi đó tại Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vào ngày hôm nay xác nhận.
Đơn vị vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can về tội danh vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với ông Phạm Tấn Ngoạn, Giám đốc Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Hướng nghiệp tỉnh Phú Yên.
Cùng bị khởi tố về tội danh này còn có bị can Phạm Thị Mỹ Hòa, kế toán trung tâm.
Cả hai bị can được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong 2 năm 2019 và 2020, Giám đốc Phạm Tấn Ngoạn cùng kế toán Phạm Thị Mỹ Hòa đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Có hành vi gian dối trong tài liệu kế toán gây thiệt hại ngân sách nhà nước gần 900 triệu đồng.
Được biết, Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Hướng nghiệp Phú Yên là đơn vị trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên.
Chức năng hướng nghiệp dạy nghề phổ thông, đào tạo lái xe ô tô và mô tô.
Lưu Tan Yang trú tại thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc, hiện đang tạm trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp.
Và đây là đối tượng liên quan đến đường dây tín dụng đen xuyên quốc gia vừa bị công an thành phố Hà Nội bóc gỡ.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng năm
Lưu Tan Yang quen biết với Ly là cấp trên của Yang.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Với nhiệm vụ quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam để vận hành phần mềm Ovay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm ô vay cho đối tượng khác.
Và cả hai bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam.
Cho Giang làm giám đốc.
Và tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt giữ về hai hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng, thu hai bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 22 h ngày hôm qua tại bản Chóp Ly, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp do Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang Giàng A Dua sinh năm 1992.
Trú tại bản Tồng Sớ, xã Pú Hồng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao nhọn.
Quá trình phát hiện bắt giữ, Giàng A Dua đã dùng dao chống trả quyết liệt lại lực lượng vây bắt.
Nhưng với tinh thần kiên quyết chấn áp bắt giữ tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng, bảo đảm an toàn.
Hiện Giàng A Dua cùng với tăng vật đã bị công an huyện Điện Biên Đông bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Vào khoảng 7 giờ 25 phút ngày hôm nay, một vụ nổ lớn đã xảy ra tại cơ sở sấy lúa Trường Kỳ.
Trên địa bàn ấp An Hòa, xã Chánh An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Và hậu quả đã làm một nam công nhân tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương nặng.
Qua làm việc, chủ cơ sở sấy lúa Trường Kỳ, ông Nguyễn Khắc Tuấn sinh năm 1978 cho biết.
Vào thời gian trên có 9 công nhân đang sửa chữa khu vực lò sấy.
Cụ thể 3 người công nhân làm phần trên tháp giấy và 6.
Người làm việc ở phần dưới.
Tuy nhiên một lát sau thì phát ra tiếng nổ lớn từ trong lò sấy đã khiến ba người làm trên cao.
Là anh Nguyễn Văn Thơ, sinh năm 1972, trú tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tử vong tại chỗ.
Anh Nguyễn Hoàng Phong sinh năm 1986, trú tại huyện Vũng Liêm.
Và anh Nguyễn Hoàng Minh sinh năm 1990, chú huyện Tam Bình bị thương nặng.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an điều tra làm rõ nguyên nhân.
Lại có thêm một vụ tai nạn thang máy.
Đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong vừa xảy ra tại Hà Nội.
Vụ việc một lần nữa nhắc lại những cảnh báo trong việc đảm bảo an toàn khi sử dụng.
Cũng như là bảo dưỡng duy tu hệ thống thang máy trong gia đình.
Trong bối cảnh hiện nay thì ngày càng có nhiều hộ gia đình lắp đặt sử dụng thang máy.
Hiện trường vụ rơi thang máy xảy ra tại ngõ 523 Kim Mã, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Khiến hai người tử vong.
Sự cố đã xảy ra khi thang máy bị trượt cáp rơi xuống đáy hố thang máy và đè lên nạn nhân trong quá trình sửa chữa.
Tại công trình khiến các nạn nhân tử vong.
Trước đó, vào tháng 10 năm 2021, cũng tại phường Kim Mã đã xảy ra một tai nạn thương tâm khiến một nạn nhân thiệt mạng do gặp sự cố thang máy.
Những sự việc này khiến không ít người hoang mang lo lắng.
Đặc biệt, hiện nay thang máy ngày càng được nhiều hộ gia đình sử dụng, nhưng các biện pháp đảm bảo an toàn thì vẫn còn hạn chế.
Đối với người dân thì họ thường là chỉ lắp thang máy và không có để ý đến cái chuyện mà bảo dưỡng cũng như kiểm tra thường xuyên.
Và mời một cái đơn vị có cái chức năng này để làm, để thực hiện cái điều này.
Và điều này cũng có thể xảy ra và khi mà các cái ở nhà dân thì chúng ta rất khó để quản lý.
Bởi vì đây là tài sản riêng của người dân và người dân có thể toàn quyền là sử dụng cũng như là quản lý cái tài sản của mình.
Và chúng ta cũng chỉ có thể tuyên truyền khuyến cáo.

Trên thực tế, rất nhiều các tình huống liên quan đến sự cố thang máy đã xảy ra.
Nguyên nhân xuất phát từ sự chủ quan của các ban quản lý tòa nhà trong công tác vận hành, bảo trì, bảo dưỡng thang máy.
Hay từ sự thiếu kỹ năng xử lý tình huống của đội ngũ bảo vệ và của chính người dân.
Nếu mà có xảy ra sự cố trong cái lúc mà sử dụng thang máy thì đúng thực sự là tâm lý chung là sẽ rất là hoảng loạn, hoang mang và lo lắng.
Thực ra là mình cũng không biết xử lý ra sao cả.
Tại vì mình cũng chưa có kiến thức về đó.
Mình chỉ biết là trong thang máy nếu mà có sự cố xảy ra thì mình sẽ bấm cái nút gì đấy và có người đến hỗ trợ.
Chứ mình cũng chưa biết là phải làm thế nào.
Nhận định những nguy cơ gây tai nạn từ loại hình thang máy.
Hàng năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đều tổ chức các lớp tập huấn, tuyên truyền.
Nhằm nâng cao kỹ năng cho người dân và các thành viên ban quản lý tòa nhà trong quá trình sử dụng thang máy.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người dân vẫn chủ quan xem nhẹ những buổi tập huấn như thế này.
Tôi muốn là khuyến cáo các người dân là khi có sự cố tai nạn thang máy xảy ra thì phải thứ nhất là phải hết sức là bình tĩnh.
Không được hoang mang dao động và có những cái hành động mà nó làm trái với quy định.
Cái thứ hai là gọi điện cho lực lượng chức năng để có cái hỗ trợ.
Hỗ trợ và sau khi thực hiện các quy trình an toàn đấy thì lực lượng chức năng sẽ xử lý các cái bước theo.
Quy định. Còn ngoài ra thì không được tự ý là tự trèo ra ngoài qua các cái cửa ô thang máy.
Trong khi thang sự cố. Chính vì những cái việc như thế đã dẫn đến những cái hậu quả là hết sức đáng tiếc đã xảy ra.
Không thể phủ nhận những tiện ích mà thang máy mang lại cho đời sống xã hội.
Nhưng rõ ràng những vụ tai nạn liên quan đến thang máy xảy ra trong thời gian qua đã cho thấy.
Từ cơ quan chức năng và người dân cần nghiêm túc nhìn nhận, đánh giá để có biện pháp đảm bảo an toàn trong sử dụng và bảo dưỡng thang máy.
Chuyển sang những nội dung đáng chú ý khác, thưa quý vị, chống phân biệt đối xử và bạo lực trên cơ sở xu hướng tính dục và bản dạng giới.
Là vấn đề đã và đang được Việt Nam xây dựng các khuôn khổ pháp lý chính sách.
Nhận thức của người dân đối với vấn đề này ngày càng được nâng cao và cởi mở.
Vai trò của người đồng tính, song tính, chuyển giới cũng được ghi nhận.
Tuy vậy, trên thực tế thì ở bất cứ xã hội nào hay là tại các diễn đàn quốc tế.
Vấn đề quyền của người đồng tính, song tính chuyển giới vẫn còn phức tạp.
Để góp phần thúc đẩy nỗ lực chống bạo lực và phân biệt đối xử dựa trên xu hướng tính dục và bản dạng giới.
Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo quốc tế với sự tham dự của đại diện các bộ, cơ quan của Việt Nam.
Và các trưởng đại diện các tổ chức quốc tế cùng cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài tại Hà Nội.
Hội thảo đã lắng nghe chia sẻ của các đại sứ Na Uy, Cuba, Argentina, Nam Phi tại Việt Nam về kinh nghiệm.
Bài học của các nước về chống phân biệt đối xử và bạo lực trên cơ sở xu hướng tính dục và bản dạng giới, cũng như các tiêu chuẩn về chống phân biệt.
Đối xử liên quan trong các công ước quốc tế về quyền con người.
Các khuyến nghị định hướng của các tổ chức quốc tế trong vấn đề này.
Các đại biểu quốc tế đánh giá cao các nỗ lực, thành tựu và cam kết của Việt Nam.
Và khẳng định mong muốn tiếp tục cùng với Việt Nam học hỏi lẫn nhau, làm việc cùng nhau để thúc đẩy quan tâm chung trong lĩnh vực này.
Cũng đề cập đến các nỗ lực của Việt Nam, quyền điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc.
Trưởng đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam Caitlin Wilson.
Đã hoan nghênh những bước tiến và nỗ lực của Việt Nam trong việc triển khai khuyến nghị liên quan đến bảo vệ các nhóm dễ bị tổn thương.
Tại cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Trong đó có vai trò rất lớn của ý chí chính trị của các cơ quan chính phủ.
Cùng sự tham gia phối hợp của các tổ chức phi chính phủ trong thúc đẩy quyền của người đồng tính, song tính, chuyển giới.
Bà cũng đánh giá cao những nỗ lực cải cách pháp luật của Việt Nam nhằm bảo đảm tốt hơn quyền của người đồng tính, song tính, chuyển giới.
Còn liên quan đến vấn đề quyền trẻ em, truyền thông về trẻ em cần tập trung nâng cao nhận thức.
Để đảm bảo trẻ em được thực hiện đầy đủ các quyền cũng như bổn phận của mình.
Cung cấp những kiến thức kỹ năng bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em.
Phối hợp truyền thông trên nhiều kênh, thống nhất nội dung, thông điệp và phải tới được từng đối tượng.
Đó là những khuyến nghị chính được đưa ra tại hội thảo định hướng truyền thông về tháng hành động vì trẻ em.
Và bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng do Cục Trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với tổ chức Plan International Việt Nam thực hiện.
Thời gian vừa qua, những hành vi xâm hại trẻ em, đặc biệt là bạo lực trẻ em trong gia đình.
Và xâm hại tình dục diễn ra khá phức tạp, gây ra nhiều hệ lụy đau lòng.
Và để lại nỗi lo cho nhiều bậc phụ huynh cũng như cộng đồng.
Can thiệp của các cơ quan chức năng, đặc biệt là của các cơ quan bảo vệ pháp luật như là bên công an.
Đối với các vụ việc xâm hại trẻ em là rất kịp thời.
Và có rất nhiều tiến bộ trong thời gian vừa qua.
Nhưng mà cái công tác phòng ngừa thì chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn nữa.
Và chúng tôi chọn một trong những cái chìa khóa để tăng cường công tác phòng ngừa là vận động toàn xã hội.
Quan tâm hơn nữa, chú ý hơn nữa để mà phát hiện kịp thời những cái nghi ngờ, những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Để mà thông báo tố cáo tố giác kịp thời đến các cơ quan chức năng.
Theo lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thì truyền thông về công tác trẻ em cần toàn diện.
Góp phần nâng cao nhận thức, kiến thức, kỹ năng chăm sóc, giáo dục bảo vệ trẻ em.
Trong đó, để đảm bảo truyền thông hiệu quả, cần sử dụng đồng bộ ba kênh: báo chí, mạng xã hội.
Truyền thông cộng đồng, thống nhất nội dung, thông điệp, đa dạng hóa các sản phẩm truyền thông.
Thông tin đến từng gia đình, lớp học, cộng đồng dân cư.
Tôi đã tập trung mọi nỗ lực để không ngừng hoàn thiện, xây dựng thể chế.
Trước hết là về pháp luật và chính sách.
Thì với cái việc.
quốc hội thông qua các luật trẻ em năm hai nghìn mười sáu
Và Chính phủ thông qua Nghị định 56 năm 2017.
Quy định chi tiết một số điều của luật trẻ em và các cái văn bản dưới luật khác.
Thì có thể là chúng ta đến thời điểm này có thể nói là chúng ta đã tạo nên.
Một cái hành lang pháp lý khá là đầy đủ.
Để mà bảo đảm cái thực hiện quyền trẻ em.
Và điều chúng tôi muốn nhấn mạnh là trong hệ thống pháp luật Việt Nam hiện nay.
Thì quy định khá là chi tiết.
Và cụ thể cái trách nhiệm của các chủ thể.
Có liên quan đến việc thực hiện quyền trẻ em.
Bao gồm cả các cơ quan, các tổ chức, các cá nhân, gia đình và các cơ sở giáo dục.
Công tác truyền thông cần đóng vai trò tiên phong trong việc nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của các bên liên quan để bảo vệ trẻ em.
Phải lồng ghép cả hai yếu tố văn hóa và giáo dục.
Để bảo đảm trẻ được thực hiện đầy đủ quyền và bổn phận.
Không bị phân biệt đối xử.
Truyền thông và các cơ quan chức năng cần tôn trọng.
Lắng nghe, xem xét, phản hồi ý kiến nguyện vọng của trẻ em.
Báo chí và truyền thông cần cung cấp các kiến thức.
Kỹ năng chăm sóc, bảo vệ và giáo dục trẻ em.
Việc phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Cần có sự chung tay của cả cộng đồng, chính quyền và gia đình.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng cập nhật các tin tức khác.
Trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị. Thưa quý vị.
Ngày 27 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Truy bắt hai đối tượng vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua theo dõi, chiều ngày 26 tháng 5, lực lượng cảnh sát cải trang mật phục.
Sau đó tiếp cận áp sát một đôi nam nữ đi xe máy đang vận chuyển ma túy.
Trong khu dân cư Minh Tuấn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện công an, cặp đôi đã tìm cách bỏ chạy nhưng đã bị các trinh sát bao vây khống chế.
Tại thời điểm bắt giữ, qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong người các đối tượng.
Có túi ni lông chứa 1 kg ma túy đá. Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an xã là lực lượng có vai trò quan trọng trong bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Tuy nhiên, đối với địa bàn giáp ranh, đông dân cư và phức tạp về an ninh trật tự.
Như xã Vĩnh Lộc A, Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hcm, thì việc quản lý địa bàn.
Thực hiện các nhiệm vụ vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Tại buổi kiểm tra toàn diện các mặt công tác của công an hai xã vào sáng nay.
Ngày 27 tháng 5, Ban giám đốc Công an tp Hcm và các phòng nghiệp vụ của Công an thành phố.
Đã tập trung lắng nghe và đề xuất phương án tháo gỡ khó khăn cho công an địa phương.
Tại buổi làm việc, Công an xã Vĩnh Lộc A và Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đã báo cáo tóm tắt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn trong những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Nhìn chung sau khi bố trí công an chính quy về xã, lực lượng công an chính quy.
Nắm sâu sát địa bàn, quản lý chặt chẽ nhân hộ khẩu trên địa bàn.
Từ đó đề ra các biện pháp áp dụng đối với các công tác nghiệp vụ.
Phòng ngừa được các loại tệ nạn xã hội và các đối tượng trên địa bàn.
Tuy nhiên, về cơ sở vật chất của trụ sở làm việc tiếp dân vẫn còn rất hạn chế.
Số lượng biên chế chưa đáp ứng đủ với yêu cầu công việc để quản lý địa bàn.
Và mới đây nhất từ ngày 21 tháng 5, thông tư 15/2022 của Bộ Công an có hiệu lực.
Công an các xã cấp được 4 hồ sơ đăng ký xe máy thì vấn đề đường truyền.
Cũng khiến cho lực lượng cơ sở gặp nhiều khó khăn.
Tại buổi làm việc, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm.
Đã có trao đổi về vấn đề này.
Hiện nay nó còn chậm, không riêng gì công an xã mà PC08 cũng bị cái đường truyền này.
Do cái đường truyền hiện nay là cái thủ tục đăng ký xe mô tô thì đường truyền rất là chậm.
Ô tô thì đảm bảo, thì đường truyền xe mô tô thì nó chậm, có lúc nó bị chập chờn.
Thì cái việc này PC8 đã phối hợp với lại BH04.
do hiện nay là chúng ta mới triển khai bước đầu thì c tám bộ công an cũng đã phối hợp với lại h năm
Khai bước đầu thì C08 Bộ Công an cũng đã phối hợp.
Với lại H05 để cái máy chủ bị quá tải. Do đó thì C08 cũng đã tham mưu cho ban giám đốc ký văn bản để gửi cho C08 để nâng cấp cái đường.
Với địa bàn rộng, dân số đông và đa số là dân nhập cư, thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng là nhiệm vụ quan trọng của lực lượng công an hai xã.
Qua thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm, Thượng tá Trần Văn Hiếu.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã đề xuất công an hai xã quan tâm ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong việc quản lý nhân khẩu, thực hiện cải cách hành chính và phòng chống tội phạm.
Công tác quản lý tại địa phương, tôi thấy rằng là chúng ta trong thời gian vừa qua.
Chúng ta sử dụng cái nhóm cái Zalo để mà tương tác với người dân.
Để công tác phòng chống tội phạm thì chúng ta nên lồng ghép cái công tác là phòng ngừa.
Cái tội phạm định hướng cho cái việc là kể cả là sử dụng cái này để mà tuyên truyền tương tác với người dân.
Về cái công tác là làm căn cước công dân nhưng cũng lồng ghép vô các loại hình khác.
Để làm sao đó chúng ta đưa đến những cái.
Truyền đạt những cái phương thức thủ đoạn của người dân để người dân nắm hiểu.
Và đây cũng là một cái báo cáo đồng chí, chúng ta tôi thấy được là trong các mô hình.
Các chúng ta thấy là mô hình về phòng trọ an toàn. An toàn thì cái đây cũng là một cái chúng ta.
Thật sự người dân tạm trú nhiều thì cái mô hình này nó sẽ thiết thực nhất trong các mô hình.
Để mà lồng ghép về làm căn cước công dân, lồng ghép về những cái chủ trương chính sách của phòng chống tội phạm.
Phòng chống ma túy và lồng ghép luôn trong phòng chống tội phạm.
Hiện Công an tp Hcm đã đẩy mạnh xây dựng công an xã chính quy tại 58 xã.
Thuộc các huyện Cần Giờ, Nhà Bè, Củ Chi, Hóc Môn và Bình Chánh.
Theo đó, công an xã chính quy do trưởng công an xã chỉ huy, có từ 2 đến 3 phó trưởng công an xã.
Và có bộ máy gồm các tổ tổng hợp, tổ cảnh sát khu vực, tổ cảnh sát phòng chống tội phạm.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm cho biết, ban giám đốc Công an thành phố.
Sẽ cùng với chính quyền địa phương xem xét hỗ trợ tháo gỡ những khó khăn cho lực lượng công an cơ sở.
Bên cạnh đó, công an địa phương cần tập trung làm tốt các nhiệm vụ liên quan đến công tác công an.
Để đảm bảo an ninh trật tự và phục vụ cho đề án 06 của chính phủ.
Cái thứ nhất là về cái trụ sở thì chúng ta đã được sự ủng hộ rất là quyết tâm cao, thì tôi cũng xin nhấn mạnh lại thì các đồng chí ở ủy ban và quận huyện Bình Chánh.

các nỗ lực khó khăn tồn tại mà do chủ quan của quỹ lập an quỹ lập b

Tỉnh Long An nó cũng chia sẻ nhưng còn một chút thôi.
B là còn rất sâu.
Về tình hình tội phạm, về tình hình trật tự giao thông.
Quan của công an huyện và chủ nhiệm AB, các đồng chí phải từng bước thực hiện để kéo giảm.
Công an tp hcm xác định các phường xã thị trấn là pháo đài trong công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Hiện nay Công an tp Hcm đang tập trung đầu tư cho lực lượng công an xã.
Từ đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, chế độ chính sách và các tập huấn nghiệp vụ.
Để lực lượng này trở thành tuyến đầu của tuyến đầu trong công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Đáp ứng được yêu cầu công việc trong tình hình mới.
Thưa quý vị, sau 3 ngày tranh tài sôi nổi hào hứng, Hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ cụm thi số 8.
Tổ chức tại thành phố Cần Thơ đã thành công tốt đẹp. Thiếu tướng Nguyễn Tuấn Anh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tham dự lễ bế mạc và tổng kết hội thi.
Cụm thi đua số 8 có sự tham gia của các đội tuyển gồm Công an thành phố Cần Thơ, Công an tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau, Hậu Giang.
Trà Vinh, Vĩnh Long, Kiên Giang và Bạc Liêu. Bốn nội dung thi được tranh tài sôi nổi giữa các đội là.
100 m vượt chướng ngại vật, cứu nạn cứu hộ, cứu nạn cứu hộ trong môi trường có khói khí độc, cứu nạn cứu hộ trong môi trường nước.
Và bơi cứu nạn cứu hộ. Theo Đại tá Phan Mạnh Hà, trưởng phòng công tác cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an, trưởng ban giám khảo. Hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ cụm thi đua số 8.
Đã thành công tốt đẹp. Các đội tuyển tham gia đều thể hiện tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao, tập luyện và thi đấu nghiêm túc.
Tuyệt đối an toàn, chấp hành nghiêm điều lệ hội thi. Công an thành phố Cần Thơ là đơn vị đăng cai.
Đã phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo hội thi Bộ Công an rà soát, kiểm tra từng nội dung cụ thể.
Nhất là kiểm tra về địa điểm và trang thiết bị, phương tiện phục vụ bốn môn thi đúng điều lệ hội thi.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để các vận động viên thi đấu và đạt thành tích cao nhất.
Ban tổ chức hội thi đã trao 15 giải, gồm giải nhất, nhì, ba cho mỗi nội dung thi và giải nhất, nhì, ba toàn đoàn.
Đội tuyển Công an thành phố Cần Thơ đạt giải nhất, đội tuyển Công an tỉnh Vĩnh Long đạt giải nhì và đội tuyển Công an tỉnh Kiên Giang đạt giải ba.
Đội tham gia hội thi chung kết toàn quốc là đội tuyển công an thành phố Cần Thơ và công an tỉnh Vĩnh Long.
Ban tổ chức tặng giấy khen cho phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ.
Và hai cá nhân có nhiều đóng góp trong tổ chức và phục vụ hội thi.
Thành công của hội thi góp phần động viên cán bộ chiến sĩ tích cực tự giác học tập rèn luyện.
Nâng cao bản lĩnh chính trị, tinh thần trách nhiệm, hết lòng hết sức phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Qua đó góp phần lan tỏa mạnh mẽ truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và truyền thống anh hùng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Bệnh đầu mùa khỉ là căn bệnh hiện đang lây truyền tại 12 quốc gia trên thế giới.
Và đã có những cảnh báo về sự bùng phát.
Để kịp thời ứng phó, Sở Y tế tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tp Hcm.
Chuẩn bị kịch bản xử lý khi phát hiện trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc đậu mùa khỉ.
Các cửa khẩu tại tp hcm sẽ tăng cường giám sát bằng máy đo thân nhiệt từ xa.
và quan sát tìm triệu chứng đậu mùa khỉ ở người nhập cảnh.
Trạm y tế là nơi tiếp nhận khai báo nghi mắc bệnh này.
Y tế tp hcm chia ba mức độ liên quan đến bệnh đậu mùa khỉ là nghi ngờ mắc.
Có thể mắc và trường hợp xác định.
Trong đó nhóm nghi ngờ mắc đậu mùa khỉ là người mọi lứa tuổi.
Đang sinh sống tại quốc gia không lưu hành bệnh, bị phát ban cấp tính không rõ nguyên nhân.
Trường hợp có thể mắc là người trong nhóm nghi ngờ và có một hoặc nhiều yếu tố dịch tễ.
Như tiếp xúc trực tiếp với người bệnh, tiếp xúc các vật dụng của người nghi.
Hoặc xác định mắc bệnh đậu mùa khỉ trong vòng 21 ngày trước khi bắt đầu có triệu chứng.
Có tiền sử đi du lịch đến các quốc gia lưu hành bệnh đậu mùa khỉ trong vòng 21 ngày.
Trước khi khởi phát triệu chứng.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa gấp thành công một dị vật bỏ quên là một mảnh xương heo.
Dài 7 cm nằm 20 năm trong phổi của bệnh nhân.
Đây là ca hóc dị vật lâu năm nhất từ trước đến nay mà các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Phát hiện và điều trị thành công.
Bệnh nhân là nam 50 tuổi quê Kiên Giang cho biết.
Cách đây 20 năm bị sặc một mảnh xương vào đường thở.
Nhưng khi đi khám ở tuyến y tế cơ sở thì chụp X quang không thấy dị vật.
Tuy nhiên sau đó bệnh nhân về bị ho ra máu, khạc đàm mủ kéo dài.
Bệnh nhân thường phải dùng kháng sinh, kháng viêm kéo dài, dẫn đến tình trạng viêm phổi hậu tắc nghẽn.
Nên đến khám ở một cơ sở y tế lớn ở tp hcm.
Tại đây, kết quả chụp CT cho thấy có mảnh dị vật trong phổi nhưng nội soi gấp hai lần.
Không thành công nên được hướng dẫn sang bệnh viện Chợ Rẫy hỗ trợ gấp dị vật ra.
Vị trí cái mảnh xương nằm rất là đặc biệt là cho nên chụp phim phổi không thấy được.
Cái xương đang nằm ở cái vị trí là thường là nó khuất sau bóng tim, cho nên là X quang phổi thẳng thì không có thấy được cái mảnh xương.
Vì vậy mà bệnh nhân cứ phải lặp đi lặp lại cái chuyện là ho ra máu và cái đàm mủ.
Theo cái kinh nghiệm mình thì mình biết cái chỗ nào là chỗ khó và mình khắc phục cái chỗ đó.
Trên cái xương này cái khó là cái chỗ mà nó cắm vào cái thành phế quản.
Cái mô hạt mọc xung quanh rất là nhiều thì mình phải giải phóng cái miếng xương.
Cái đầu xương đó ra khỏi cái khối mô hạt đó thì mình mới kéo được.
Theo các bác sĩ, đây là lần đầu tiên Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận một trường hợp dị vật rất to mà bị bỏ quên trong phổi lâu như thế.
Không như các dị vật gây tắc đường thở thường được phát hiện sớm, các dị vật không gây tắc nghẽn nhiều thường hay bị bỏ quên.
và về lâu dài dễ gặp di chứng.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân khi ăn uống cần tránh cười nói, hấp súp hầm xương nên cẩn thận.
Sáng nay, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trịnh Quang Trí, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk.
Hay còn gọi tắt là CDC Đắk Lắc để phục vụ điều tra.
Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán, ông Đặng Minh Tuyết.
Phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm, Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược.
Và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại Đắk Lắc và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
CDC Đắk Lắk mua sắm hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19, tổng trị giá hơn 13 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Sau khi nhận được tiền thanh toán, công ty Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Đinh Lê Lê Na.
Để chi cho 4 trên 5 cá nhân tại CDC Đắk Lắk bị khởi tố trên hơn 3 tỷ đồng.
Trưa nay, các cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ làm việc của các bị can tại CDC Đắk Lắk.
Liu Danyang, trú tại thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc.
Hiện đang tạm trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp.
Đây là đối tượng liên quan đến đường dây tín dụng đen xuyên quốc gia vừa bị công an thành phố Hà Nội bóc gỡ.
Theo tài liệu điều tra, khoảng năm 2017, Liu Danyang quen biết với Lee, cấp trên của Yang.
Đến tháng 6 năm 2019, Lee thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Lee.
Có trụ sở tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội với nhiệm vụ quản lý.
Điều hành các bộ phận tại Việt Nam để vận hành phần mềm Ovei.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại công việc quản lý phần mềm Ova cho đối tượng khác.
Và cả hai bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam.
Cho Yang làm giám đốc.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6.
Sẽ thu phí không dừng etc toàn bộ.
Các xe lưu thông phải sử dụng một trong hai loại thẻ e-tag hoặc e-pass của doanh nghiệp cung cấp dịch vụ không dừng.
Công ty thu phí tự động VETC cho biết sẽ bố trí 200 nhân viên tại 15 điểm tạm thu phí để dán thẻ trong một tháng đầu.
Chủ xe chỉ cần dừng chờ 2 phút là hoàn tất thủ tục dán thẻ e-tag và mở tài khoản giao thông.
Ngoài VETC, công ty cổ phần giao thông số cũng bố trí lực lượng trên tuyến để dán thẻ ePass.
Hai đơn vị đều áp dụng dán thẻ lần đầu miễn phí cho khách hàng, mặc dù chính phủ đã cho phép thu tiền từ đầu năm nay.
Thời gian qua, số lượng người dân đi tàu hỏa ngày một tăng lên.
Đặc biệt trong thời điểm mùa hè đang cận kề, nhu cầu du lịch tăng cao, nhiều người dân đã lựa chọn tàu hỏa là hình thức di chuyển trải nghiệm.
Để thu hút thêm nhiều hành khách, ngành đường sắt đã triển khai nhiều chương trình khuyến mãi như là giảm giá vé tập thể, giảm giá vé khi mua vé sớm.
Tăng các chuyến tàu đến các địa phương.
Và sau đây mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Bước vào hè, gia đình bà Huyền tổ chức du lịch tại Nha Trang.
Vì đã lâu không đi tàu nên bà quyết định ra ga Hà Nội mua vé để cả gia đình trải nghiệm.
Hơn nữa, giá vé tàu khi mua sớm được giảm một phần, giúp gia đình bà tiết kiệm chi phí.
Cô mua vé tàu đi Nha Trang. Đấy, còn dịch vụ đây tốt lắm, giá vé giảm nhiều, giảm sâu. Lâu.
Lâu không đi thong thả trải nghiệm với lại con cháu nó trải nghiệm cái đi tàu.
Cả đoàn thì đều tâm lý là muốn đi tàu hỏa, bởi vì là thực ra có những người 10 năm nay chưa đi tàu hỏa.
Bọn chú rất lâu và cũng muốn là đi tàu hỏa một lần trải nghiệm để ngắm cảnh trên đường đi nữa.
Và nó có nhiều cái thuận tiện đối với những người cao tuổi như bọn chúng.
Để đáp ứng nhu cầu du lịch của hành khách.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết sẽ tổ chức chạy nhiều đoàn tàu.
Từ Hà Nội đến các điểm du lịch để phục vụ nhu cầu du lịch của khách dịp hè.
Mua vé cách càng xa ngày đi tàu sẽ càng được giảm giá nhiều.
Với mức giảm lần lượt là 30, 35, 40% đối với vé ngồi và 20, 25, 30% đối với vé giường nằm.
Bên cạnh đó, ngành đường sắt sẽ có nhiều chương trình giảm giá vé tàu hỏa.
Đối với đoàn khách từ 10 đến 100 người, thời gian áp dụng từ ngày 15 tháng 3.
Đến ngày 27 tháng 4, từ ngày 4 tháng 5 đến 31 tháng 5.
Từ 22 tháng 8 đến 31 tháng 8 và từ ngày 5 tháng 9 đến 28 tháng 12 năm 2022.
2022. Thì nhu cầu hành khách đi lại cao thì nhà ga chúng tôi sẽ lập thêm tàu.
Nối thêm toa để phục vụ hành khách.
Trong những ngày hè mà hành khách có thể đi tập thể thì chúng tôi sẽ giảm giá.
Việc tăng chuyến giảm giá vé của ngành đường sắt Việt Nam.
Sẽ giúp kích cầu du lịch, góp phần phát triển kinh tế.
Trong thời gian tới, ngành đường sắt sẽ tiếp tục.
Triển khai nhiều chương trình ưu đãi, phúc lợi.
Giúp người dân có nhiều trải nghiệm du lịch hơn.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết.
Tính đến ngày 27 tháng 5, tăng trưởng tín dụng của toàn bộ hệ thống ngân hàng.
Đã đạt 7,75% so với cuối năm 2021, tăng cao hơn gấp 2 lần so với cùng thời điểm.
Năm 2021, tăng trưởng tín dụng cao hơn so với dự kiến và cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Phản ánh sự phục hồi tích cực của nền kinh tế.
Vốn tín dụng sẽ đóng góp tích cực hỗ trợ doanh nghiệp cũng như các hộ kinh doanh.
Bốn tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu tôm của nước ta đạt 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng tới 45% so với cùng kỳ năm ngoái. Mỹ, Nhật Bản, EU, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Là năm thị trường nhập tôm lớn nhất của Việt Nam cũng ghi nhận tăng trưởng.
Từ 15 đến 91% trong giai đoạn này.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ về việc triển khai đồng bộ tất cả các trạm thu phí không dừng.
Trên toàn quốc chậm nhất đến ngày 31 tháng 7 tới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sau mốc thời gian này sẽ không chấp thuận đối với trạm thu phí thủ công một dừng.
Thành phố hiện có 5 trạm thu phí đang thu phí hỗn hợp, trong số đó có trạm.
Kiến nghị thành phố vẫn tiếp tục thu phí một dừng sau ngày 31 tháng 7.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ không chấp thuận việc này.
Thẻ tín dụng là một loại thẻ giúp cho khách hàng có thể thực hiện mục đích như là chi tiêu thanh toán.
Rút tiền mặt trước mà không cần có tiền trong thẻ.
Có thể thấy tính năng tiện ích của thẻ tín dụng là rất nhiều và việc đăng ký thẻ.
Rất dễ dàng và không tốn nhiều thời gian.
Chỉ cần giấy chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân, chứng minh thu nhập là có trong thẻ online một vài phút.
Và thẻ vật lý cũng trong vài ngày.
Cũng vì vậy, nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng lỗ hổng này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không mở tài khoản hay làm thẻ tín dụng, nhưng bỗng một ngày, anh Hải sống tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Phát hiện mình là con nợ xấu của ngân hàng với số tiền gần.
20 triệu đồng. Tôi mới nhận được thông tin từ ngân hàng của mình dùng là.
Thẻ tín dụng của tôi đã nợ đến 19 triệu đồng.
Và tôi rất bất ngờ bởi vì là trước nay là tôi chưa hề đăng ký thẻ tín dụng. Thế nên.
Tôi đã mang chứng minh thư cùng với sổ hộ khẩu của mình đến để đối chiếu.
Thì bất ngờ nữa là chỉ có số chứng minh thư và địa chỉ của tôi là trùng khớp, chứ còn chứng minh thư này, sổ hộ khẩu và.

Các cơ quan chức năng hoàn toàn có thể khởi tố, điều tra, truy tố về cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174.
Của Bộ luật Hình sự năm 2015 và sửa đổi năm 2017.
Và cái khung hình phạt cao nhất đối với tội lừa đảo để chiếm đoạt tài sản là đến chung thân.
Việc kẻ gian lấy thông tin cá nhân của nạn nhân để làm giả giấy tờ.
Để vay vốn ngân hàng hay mở thẻ tín dụng hiện khá phổ biến.
Chúng thường lợi dụng mạng xã hội và dùng các thủ đoạn tinh vi.
Để lừa người dân cung cấp hình ảnh, giấy tờ tùy thân.
Nếu không trang bị những kiến thức cảnh giác.
người dân dễ dàng trở thành nạn nhân
Trở thành miếng mồi ngon cho kẻ gian.
Lợi dụng.
Phải nâng cao cái nhận thức cho cái người dân trong xã hội.
Về cái việc đảm bảo các cái giấy tờ chứng từ cá nhân ở cái mức cao nhất.
Còn về phía ngân hàng ấy, thì rõ ràng là để mà đảm bảo.
Cái thực thi đúng các cái nội dung mà của các cái hoạt động.

Phải thực hiện chặt chẽ các cái bước quy định.
Không được phép bỏ qua bất kỳ một bước nào.

Trên, nhiều ngân hàng, chuyên gia khuyến cáo khách hàng, người.

Giấy tờ tùy thân cho người khác.
Không chia sẻ mã OTP cho bất kỳ ai.
Kể cả người thân hay nhân.

Cạnh đó, khách hàng cũng không để ai.
Ký thay vào hồ sơ, giấy tờ.
Trong bất kỳ trường hợp nào.
Người dân khi nghi ngờ thông tin cá nhân bị chiếm đoạt dẫn đến nợ xấu, hãy truy cập hệ thống của CIC để tra cứu thông tin tín dụng, nợ xấu, điểm tín dụng của bản thân.
Từ đây, người dân sẽ tự giám sát thông tin cá nhân và mức độ tín dụng để phát hiện thông tin sai sót, gian lận, hỗ trợ cơ quan quản lý.
Đề cao ý thức của con người trong việc tôn trọng tự nhiên, giữ gìn bản sắc văn hóa, bảo vệ môi trường, du lịch xanh, do đó là xu hướng du lịch tất yếu.
Xác định được điều này thì nhiều khách sạn, resort đã tiên phong lan tỏa loại hình lưu trú xanh và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Một resort tại trung tâm thành phố Đà Nẵng, 2 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh, nhiều bộ phận phải cắt giảm nhân sự.
Riêng bộ phận bảo trì và cảnh quan cây xanh vẫn được giữ nguyên.
Tại đây, lá cây khô, cành cây được làm phân bón hữu cơ để cải tạo lại khu vườn.
cây xanh ngay
Cây xanh ngày càng phủ dày hơn bởi chương trình tổ chức cho những khách hàng thân thiết tham gia trồng cây.
Hệ thống xử lý rác thải được đầu tư.
Từ nhiều năm trước, đơn vị này cũng đã được nhận giải thưởng khách sạn xanh của Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Nhờ những nỗ lực trong việc thực hiện các chính sách thân thiện với môi trường.
Thế giới ngày một thay đổi và hầu hết tất cả chúng ta đều luôn quan tâm đến các vấn đề về thiên nhiên.
Chẳng hạn như sự nóng lên của.
các khách sạn đã được tạo ra trái đất ô nhiễm môi trường ô nhiễm không khí
Chính vì thế mà ngày nay, các du khách luôn đặt kỳ vọng cao được tận hưởng bầu không khí trong lành.
Khi đi nghỉ dưỡng tại các resort và khách sạn.
Tôi nghĩ rằng việc nâng cao và định hướng các điểm du lịch, các khách sạn trở thành điểm du lịch xanh là rất quan trọng.
Một khách sạn vừa mới đi vào hoạt động chưa lâu, giá trị xanh được định vị ngay từ lúc tạo dựng.
Sử dụng hoàn toàn gạch không nung.
Các vật dụng trong phòng được làm bằng vật liệu thân.
Thiện với môi trường, hạn chế tối đa việc sử dụng đồ nhựa và bao túi ni lông.
Mong muốn là bảo vệ môi trường chung cũng như là góp phần nào đó để xây dựng du lịch xanh cho toàn du lịch Việt Nam.
Lãnh đạo Hội khách sạn Đà Nẵng cho biết, hoạt động trở lại sau đại dịch Covid-19.
Việc tân trang, cải tạo làm mới mình để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Được các cơ sở lưu trú đặc biệt chú trọng, đặc biệt là việc hướng đến các tiêu chí lưu trú xanh.
Nhận thức về bảo vệ môi trường đối với khách sạn là tôi cho rằng là rất là cao.
Tuy nhiên thì chúng tôi cần phải tổ chức thêm nhiều những cái hội thảo để bàn về các biện pháp cụ thể hơn.
Trong công tác bảo vệ môi trường.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng như trên cả nước, lưu trú xanh nói riêng và du lịch xanh nói chung.
Vẫn còn rất nhiều điều phải bàn trong giải pháp cách làm.
Nhưng rõ ràng một tín hiệu vui có thể nhận thấy là tín hiệu ấy đang dần được lan tỏa.
Trong định hướng của cộng đồng những người làm du lịch.
Với những nỗ lực thay đổi này, chúng ta sẽ có ý thức hơn trong việc xây dựng một không gian xanh, thân thiện.
Để tạo ra một môi trường du lịch bền vững.
Và câu chuyện này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.